Hiện tại giá nhiều loại lúa vụ hè thu năm 2017 tại đồng bằng sông Cửu Long đang được thương lái đặt cọc tiền thu mua với giá thấp hơn từ 100 đến 300 đồng một kg so với vụ đông xuân năm 2016-2017. Thời điểm này, thương lái đến xem lúa và đặt cọc mua lúa trước ngày thu hoạch từ 1 đến 3 tuần lễ, với giá đang ở mức 4.200 đến 4.300 đồng một kg đối với lúa tươi IR 50404 và khoảng 4.500 đến 4.800 đồng một kg đối với nhiều loại lúa hạt dài. Theo nhiều nông dân tại Cần Thơ cho biết, giá lúa tuy có giảm so với vụ đông xuân nhưng vẫn còn ở mức